Thưa quý vị, vào chiều tối nay mùng 2 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì hội nghị.
Với các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài về đẩy mạnh công tác ngoại giao kinh tế.
Phục vụ phát triển đất nước năm 2024. Hội nghị được tổ chức trực tiếp kết hợp với trực tuyến.
Tại đầu cầu trụ sở chính phủ với các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương. Dự hội nghị có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Từ đầu năm 2023 đến nay, trong gần 60 hoạt động đối ngoại cấp cao của lãnh đạo Đảng, Nhà nước ta.
Nội dung kinh tế trở thành trọng tâm, mang lại các kết quả cụ thể, thực chất và nhiều cam kết.
Thỏa thuận hợp tác kinh tế với các đối tác được xác lập. Các bộ ngành địa phương, cơ quan đại diện.
Việt Nam ở nước ngoài đã tăng cường xúc tiến, quảng bá, đồng hành, hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy hợp tác đầu tư, thương mại. Lãnh đạo chính phủ và các bộ.
Ngành tích cực gặp gỡ các tập đoàn nước ngoài để vận động đầu tư chất lượng cao.
Phát triển kinh tế xanh, thúc đẩy giải quyết vướng mắc để bảo đảm môi trường kinh doanh thuận lợi.
Các bộ ngành tiếp tục phối hợp triển khai 16 FTA đã ký kết, thúc đẩy đàm phán CEPA với các tiểu.
Vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, các FTA với EFTA, tích cực vận động các nước công nhận quy chế.
Kinh tế thị trường của Việt Nam, chủ động tích cực tham gia và đóng góp trách nhiệm hiệu quả.
Tại các cơ chế hợp tác kinh tế đa phương quan trọng như Liên Hợp Quốc, ASEAN, APEC, Mekong.
G7, G77, WEF, thúc đẩy các sáng kiến và khả năng hợp tác mới, tham mưu chủ trương tham gia.
Các sáng kiến liên kết kinh tế quốc tế, bảo đảm lợi ích quốc gia.
Các hoạt động ngoại giao kinh tế đã góp phần đưa tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước ta.
Năm 2023 đạt 683 tỷ đô la Mỹ, trong đó xuất siêu khoảng 28 tỷ đô la Mỹ, nhiều nhất từ trước tới nay.
Thu hút FDI đạt gần 36,6 tỷ đô la Mỹ, tăng trên 32% trong bối cảnh thương mại đầu tư toàn cầu bị thu hẹp.
Vốn FDI thực hiện đạt gần 23,2 tỷ đô la Mỹ, cao nhất từ trước đến nay.
Thảo luận tại hội nghị, các đại biểu cho rằng để ngoại giao kinh tế phát huy được hiệu quả.
Cần tiếp tục ra soát, nắm chắc tình hình thế giới và khu vực, triển khai các giải pháp để củng cố các thị trường đã có.
Mở rộng các thị trường mới, khắc phục các đứt gãy trong chuỗi cung ứng.
Chuỗi sản xuất toàn cầu.
Xây dựng và phát triển thương hiệu, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Các đại biểu cũng thẳng thắn chỉ rõ, bên cạnh các kết quả đạt được.
Vẫn còn một số hạn chế tồn tại trong triển khai công tác ngoại giao kinh tế.
Như việc cụ thể hóa và tận dụng các khuôn khổ quan hệ đã được thiết lập.
Nâng cấp và cam kết thỏa thuận đạt được trong thời gian qua còn hạn chế, có độ trễ trong triển khai.
Việc giải quyết các vướng mắc tồn đọng với một số đối tác còn kéo dài, chưa dứt điểm.
Sự phối hợp giữa các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp đôi lúc chưa đồng bộ.
Tính kết nối liên kết vùng giữa các địa phương chưa cao.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chuyển lời thăm hỏi chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tới các đại biểu dự cuộc họp, mong các đại biểu, trong đó có các đồng chí trưởng cơ quan đại diện Việt Nam.
Ở nước ngoài tiếp tục làm hết sức mình vì sự phát triển của đất nước.
Cơ bản đồng tình với các báo cáo ý kiến tại hội nghị, Thủ tướng mong muốn.
Đề nghị các chủ thể tiếp tục cùng lắng nghe và thấu hiểu.
Cùng chia sẻ tầm nhìn hành động, cùng làm, cùng thắng, cùng hưởng và cùng phát triển. Tôi đề nghị các đồng chí và các quý vị đại biểu là đẩy mạnh cái ba cái phát huy trong cái ngoại giao kinh tế. Cái phát huy thứ nhất.
Phát huy thế và lực của đất nước trong cái việc đẩy mạnh xuất khẩu và thu hút đầu tư nước ngoài. Cái phát huy thứ hai là phát huy sức mạnh của dân tộc với sức mạnh của thời đại.
Để đẩy mạnh cái ngoại giao kinh tế, rồi ngoại giao văn hóa, kết hợp với du lịch, rồi giao lưu nhân dân.
Phát huy thứ ba là phát huy cái tính năng động, sáng tạo, linh hoạt, thông minh của người Việt Nam.
Để đa dạng hóa cái thị trường, kết nối chuỗi cung ứng.
Kết nối cái chuỗi sản xuất và phát huy tối đa cái yếu tố khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo, lập nghiệp trong cái bối cảnh hiện nay.
Thời gian tới, ngoại giao kinh tế cần tạo đột phá trong thu hút đầu tư các lĩnh vực mới với tinh thần.
Đổi mới trong tư duy, sáng tạo trong sách lược, thống nhất trong nhận thức và hành động.
Cơ hội phải nắm bắt, vướng mắc phải tháo gỡ, giải pháp phải đột phá, triển khai phải quyết liệt.
Hiệu quả, trọng tâm, trọng điểm và bền vững.